Trên thế giới, nhân dịp Tết Nguyên đán, lãnh đạo các tổ chức quốc tế cũng đã gửi lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thịnh vượng tới toàn thể người dân.
Tết Nguyên đán năm nay càng trở nên đặc biệt hơn khi Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết lần đầu tiên công nhận Tết Nguyên đán là ngày nghỉ lễ hàng năm của Liên Hợp Quốc.
Trong thông điệp gửi qua video, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã gửi lời chúc mừng năm mới tới những quốc gia đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Tổng thư ký nhấn mạnh, rồng là biểu trưng cho năng lượng, trí tuệ, sự bảo hộ, may mắn và thế giới cần những điều này để vượt qua các thách thức toàn cầu, hướng tới tương lai hòa bình, ổn định và bền vững.
Ngoài ra, Tổng thư ký Guterres cho biết việc chào đón Tết Nguyên đán tại Liên Hợp Quốc năm nay cũng rất đặc biệt, bởi Đại hội đồng Liên Hợp Quốc trong cuộc họp cuối cùng của năm 2023 đã thông qua nghị quyết lần đầu tiên công nhận Tết Nguyên đán là ngày nghỉ lễ hàng năm của Liên Hợp Quốc.
đây được xem
Đây được xem là sự công nhận của cộng đồng quốc tế đối với văn hóa cổ truyền Á Đông.
Nhân dịp nhiều nước châu Á đón Tết Nguyên đán, Tổng Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF Kristalina Georgieva đã gửi lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thịnh vượng tới gần 2 tỷ người dân trên toàn thế giới, coi năm mới âm lịch là dịp lễ quan trọng nhất trong năm.
Người đứng đầu IMF khẳng định năm 2024, năm con rồng, sẽ chắp cánh cho những hoài bão còn dang dở, đón những cơ hội mới để phát triển thịnh vượng và hòa bình.
Từ trụ sở của Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp của Liên Hợp Quốc, Tổng Giám đốc Khuất Đông Ngọc gửi lời chúc mừng năm mới an khang, thịnh vượng và hòa bình tới mọi người dân trên thế giới.
Tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình có bài phát biểu mừng Tết Nguyên đán đến tất cả người dân.
Ông lưu ý trong văn hóa Trung Quốc, rồng được xem là biểu tượng mạnh mẽ, dũng cảm và nhân từ.
Ông đồng thời kỳ vọng người dân cùng nhau viết nên một chương mới trong công cuộc thúc đẩy hiện đại hóa đất nước.